Ba tiền án về tội trộm cắp tài sản lại tiếp tục thực hiện hành vi cướp tài sản.
Đối tượng Lê Văn Đức có hộ khẩu thường trú tại khu Hoàng Xá 2, xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày mười tháng 3, Đức trèo tường phía sau vào cửa hàng điện thoại.
Ở địa chỉ số 201 Nguyễn Lương Bằng, phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Sau đó Đức đã cắt cầu giao điện và dùng gậy gỗ tấn công nhân viên cửa hàng.
Chiếm đoạt một điện thoại iPhone XS Max trị giá khoảng 9 triệu đồng.
Sau đó Lê Văn Đức đã đem bán chiếc điện thoại này.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc, lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương.
Đã nhanh chóng khoanh vùng truy vết và bắt được đối tượng gây án.
Nhận được tin báo của nhân dân về việc có nhóm đông các đối tượng đang tụ tập tại cầu Ba Lai Ba.
Đường Huỳnh Tấn Phát thuộc xã An Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Để đua xe trái phép.
Ngay lập tức, lực lượng công an đã triển khai lực lượng tiến hành chốt chặn để bắt xử lý các đối tượng.
Nhìn thấy lực lượng công an đến hiện trường, các quái xế đã quay xe bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên, 9 đối tượng cùng với 9 xe mô tô, trong đó có một số xe đã bị thay đổi kết cấu.
Đã bị bắt giữ lập biên bản.
Hiện vụ việc đã được công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại trung cư 282 phường Lĩnh Nam.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4.
Xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phù Ninh.
Tỉnh Phú Thọ cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.